Đoàn kiểm tra của Bộ Chính trị do đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương, làm trưởng đoàn có chương trình làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Đà Nẵng.
Tại buổi làm việc, đoàn kiểm tra đã công bố quyết định của Bộ Chính trị, Ban Bí thư thành lập đoàn kiểm tra việc lãnh đạo, chỉ đạo nghiên cứu, quán triệt, cụ thể hóa nghị quyết Đại hội 12 của Đảng gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 11, một số vấn đề cấp bách về xây dựng Đảng hiện nay.
Chỉ thị của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Trên tinh thần đó, đoàn sẽ kiểm tra các tổ chức đảng trên địa bàn thành phố Đà Nẵng theo đúng quy định của Bộ Chính trị, Ban Bí thư trong thời gian dự kiến là 10 ngày.